Tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao vừa tổ chức hội thảo góp ý dự thảo luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự.
Nội dung được nhiều đại biểu quan tâm như bổ sung quy định về các bộ phận của cây có chứa chất ma túy.
Phân loại tội phạm đối với pháp nhân thương mại và phạm vi chịu trách nhiệm hình sự của người từ đủ 14 tuổi.
Theo Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, hiện nay trong tự nhiên có rất nhiều loại cây có chứa các chất ma túy nằm trong danh mục của chính phủ.
Nhưng có cây chứa hàm lượng nhiều, có cây chứa hàm lượng rất nhỏ nên hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán, chiếm đoạt nhiều loại cây này không bị xử lý hình sự.
Cụ thể như cây cát đằng, cây ca cao, cây ma hoàng.
Có chất ma túy nhưng hàm lượng rất thấp. Thấp bây giờ tôi sợ mình đưa vào đây, bây giờ nếu mà một cái cây như ở trong trong trong các đồng chí đã trích dẫn ở đây, ví dụ như mấy cây cát đằng, cây ca cao này những cái cây đấy, hoặc là cây thân thuốc phiện thì cái thân của cái cây thuốc phiện ấy thì không xử lý hình sự, mặc dù nó có chứa, vẫn có chứa cái hàm lượng ma túy nhất định, thế nhưng mà nó lại không bị xử lý.
Thì bây giờ những cái cây khác kia có xử lý hay không? Cây khác có chứa chất ma túy ở trong danh mục hay là cây mà trong danh mục chính phủ quy định có cây hay là chỉ chất?
Xoay quanh vấn đề phân loại tội phạm đối với pháp nhân thương mại, dự thảo bổ sung quy định về phân loại tội phạm đối với pháp nhân thương mại tại khoản 2, điều 9.
Theo hướng viện dẫn cách phân loại đối với cá nhân phạm tội, căn cứ vào tính chất, mức độ nguy hiểm của hành vi phạm tội do cá nhân thực hiện để quy định tương ứng hành vi phạm tội của pháp nhân.

Tội tôi thấy rằng chưa đủ. Vì tôi thấy rằng một số cái tội, ví dụ tội lạm dụng tín nhiệm, tội lừa đảo vân vân, hành vi rất là cố ý. Thế tại sao ta loại cái này mà đưa tội trộm cắp tài sản vào để truy trí trách nhiệm hình sự đối với những người chưa tín nhiệm vào tội này? Thì tôi cho rằng là cái liệt kê này là chưa chuẩn, đặc biệt là một số tội về an ninh quốc gia. Các nội dung khác liên quan tới phạm vi chịu trách nhiệm hình sự của người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi đối với tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, tội hiếp dâm và tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt.
Tài sản, cách tính tỷ lệ tổn thương cơ thể trong Bộ luật hình sự, quy định xác định hàm lượng chất ma túy để quy ra khối lượng hoặc thể tích đã được các đại biểu cho ý kiến tại cuộc hội thảo, qua đó góp phần hoàn thiện dự thảo bộ luật trình Quốc hội xem xét.